Hôm nay Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 7, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội làm việc tại hội trường cho ý kiến về luật đầu tư công sửa đổi.
Luật lực lượng dự bị động viên và dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Buổi sáng, các đại biểu Quốc hội làm việc tại hội trường, nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Dự thảo luật trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp này gồm 11 chương, 106 điều.
Trong đó một số vấn đề lớn còn có ý kiến khác nhau, như tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia.
Dự án nhóm A, B, C, thẩm quyền quyết định chủ trương đầu tư đối với dự án sử dụng vốn ODA.
Và vốn vay ưu đãi của các nhà tài trợ nước ngoài.
Sau khi nghe báo cáo, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt.
Đọc tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Và dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Dự án luật lực lượng dự bị động viên trình Quốc hội xem xét cho ý kiến gồm 5 chương 47 điều.
Tập trung vào một số vấn đề về tên gọi của luật, giải thích từ ngữ, nguyên tắc xây dựng.
Huy động lực lượng dự bị động viên, các hành vi bị nghiêm cấm, về nội dung kế hoạch.
Về đăng ký, quản lý phương tiện kỹ thuật, về độ tuổi sắp xếp quân nhân dự bị.
Vào đơn vị dự bị động viên trong thời bình, về các trường hợp huy động lực lượng dự bị động viên.
Dự án luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam xin ý kiến Quốc hội gồm 6 chương 40 điều.
Quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng minh bạch về trình tự, thủ tục quản lý xuất cảnh nhập cảnh của công dân.
Trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Các trường hợp hạn chế quyền công dân trong hoạt động xuất cảnh nhập cảnh.
Thời gian còn lại của buổi làm việc, các đại biểu thảo luận tại tổ về hai dự án.
Luật lực lượng dự bị động viên và luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.